Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Vừa ký quyết định tạm đình chỉ hoạt động đối với một hộ kinh doanh karaoke trên địa bàn huyện Long Hồ.
Do chưa lắp đặt hệ thống chữa cháy theo đúng quy định.
Và công trình chưa tổ chức nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy nhưng đã đi vào hoạt động.
Thời điểm kiểm tra, đoàn kiểm tra phát hiện hộ kinh doanh karaoke đã có hành vi vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Cụ thể, công trình đã được thẩm duyệt về phòng cháy chữa cháy từ năm 2000.
Tuy nhiên, hệ thống chữa cháy tự động Sprinkler là hệ thống chữa cháy vách tường chưa được lắp đặt theo quy định.
Công trình chưa tổ chức nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy nhưng đã đi vào hoạt động.
Đoàn kiểm tra đã nhắc nhở một số vi phạm như trên.
Chủ cơ sở nhận thức được sai phạm và hoàn toàn thống nhất với việc xử lý vi phạm của đoàn kiểm tra.
Và cam kết sẽ khắc phục trong thời gian sớm nhất.